Rạng sáng qua 27 tháng 3, tức ngày 19 tháng 2 âm lịch, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế tổ chức lễ tế đàn xã Tắc tại phường Thuận Hòa, thành phố Huế.
Đây là hoạt động hướng đến Festival Huế 2016 cùng với quyết tâm phục hồi cơ bản lễ tế xã Tắc.
Là một trong những lễ hội cung đình truyền thống tiêu biểu, lễ tế xã Tắc mang đậm tính nhân văn với những đặc trưng văn hóa nông nghiệp lúa nước của dân tộc Việt Nam.
Nghi lễ tế xã Tắc có từ thời Tiền Lê, được duy trì qua các đời Lý, Trần, Nguyễn, được tổ chức vào tháng 2 âm lịch hàng năm.
Đàn Xã Tắc là một trong những di tích cung đình đặc biệt quan trọng của Huế, cùng hàng với đàn Nam Giao và Ngũ Miếu trong Hoàng Thành.
Lễ tế xã tắc, tế thần đất và thần lúa cũng được xếp vào hàng cao nhất, đại tự.
Ngay sau lễ tế chính thức, dân chúng và du khách thập phương được phép lên đàn.
Hương và cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, đời đời no ấm.
Lễ tế Xã Tắc đã đề cao những giá trị nhân văn, chủ yếu là hình thức gắn kết giữa con người với thế giới tự nhiên.
Tôn vinh nền nông nghiệp nước nhà, biểu thị khát vọng cầu mong quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, thiên hạ thái bình, đoàn kết, đổi mới, phát triển.